Anh và gia đình không bao giờ nghĩ có thể nối lại ngón tay đã mất.
Thế nhưng, niềm vui và hạnh phúc đã đến với anh Hiền.
Khi được giáo sư Nguyễn Việt Tiến, trưởng khoa chấn thương chỉnh hình, Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh khám lại.
Và thực hiện ca phẫu thuật bằng phương pháp vi phẫu, chuyển ngón chân tái tạo thành ngón tay cái.
Giờ đây niềm vui và hạnh phúc đã trọn vẹn khi anh Hiền có thể làm việc và thao tác đôi bàn tay bình thường như trước.
Ngay từ thời điểm đấy thì cái kỳ vọng cũng là để cầm nắm hay cầm bút các thứ thôi.
Không kỳ vọng quá nhiều.
Vào đó giáo sư nói giáo sư sẽ trực tiếp mổ.
Mình gần như mình yên tâm, không có một chút lăn tăn gì cái việc nó không thành công cả.
Rất là biết ơn giáo sư mổ chuyển ngón cho mình thôi.
Dạ vâng, xin chào bác sĩ ạ.
Nhiều trường hợp đã bị cụt mất ngón tay cái.
Vậy thì tại khoa chấn thương chỉnh hình Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh thì đã có cái phương án xử trí các trường hợp này ra sao ạ?
Việc phục hồi ngón tay cái nó.
Phụ thuộc cái độ dài của mỏm cụt đó.
Nếu như mỏm cụt ở đốt 1 này, hoặc là đốt 2 hoặc là khớp bàn ngón này.
Thì chúng tôi sẽ phục hồi bằng cái chuyển ngón chân lên ngón chân cái lên ngón tay.
Hoặc là ngón chân thứ hai.
Còn nếu mất cả ôm một cái đến đây, chúng ta chuyển ngón chân cái lên.
Có ngón tay cái đó mới làm được.
Hoặc là có những có thể nói là.
Khá nhiều cái phương pháp để phục hồi ngón tay cái.
Nhưng mà phải.
Thế giới phải công nhận rằng ấy.
Là phục hồi ngón tay cái bằng chuẩn ngón chân.
Là một trong kỹ thuật hiện đại.
Thưa bác sĩ thì đối với.
Những cái trường hợp mà.
Cụt ngón tay, mất ngón tay. Vậy thì.
Tại khoa chấn thương chỉnh hình Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh thì.
Đã có những cái phương pháp điều trị khắc phục ra sao ạ?
Để thực hiện kỹ thuật đòi hỏi một trang thiết bị chuyên dụng.
Đó là kính hiển vi phẫu thuật.
Rồi là dụng cụ vi phẫu thế.
Ở Việt Nam rất là đầy đủ.
Thứ hai nữa là về cái kỹ thuật.
Thì bác sĩ đều có kinh nghiệm.
Ví dụ tôi làm những phẫu thuật này.
Từ năm 1994 đến giờ cả.
Và đến nay đã là.
Bao nhiêu này, 26 năm rồi.
Năm rồi, có rất nhiều bệnh nhân ta làm thế.
Thế thì nếu mà chúng ta chuyển ngón chân cái lên.
Chúng nó để nguyên vậy thì.
Ngón tay cái nó vừa to.
Trông nó kém về thẩm mỹ, nó xấu.
Chúng tôi thu gọn lại.
Một thì luôn, làm luôn cho bệnh nhân.
Với con chân cái thu nhỏ.
Nó gần giống như con cái bình thường.
Đã có rất nhiều bệnh nhân sau phẫu thuật chuyển ngón chân cái này.
Chúng tôi chụp ảnh hai con cái lên.
Thì cũng phải nói là.
Cái vận động và chức năng bệnh nhân rất là tốt.
Và đặc biệt nữa là.
Sau cái phẫu thuật chúng tôi.
Hướng dẫn rất là bài bản tỉ mỉ cho bệnh nhân.
Tập luyện, để có vận động.
Hội tụ đầy đủ những ưu điểm vượt trội.
Cả về cơ sở vật chất.
Hệ thống trang thiết bị tiên tiến.
Và đội ngũ chuyên gia.
Bác sĩ hàng đầu Việt Nam.
Khoa chấn thương chỉnh hình.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Tiên phong cập nhật và ứng dụng.
Những kỹ thuật điều trị hiện đại nhất.
Triển khai đa dạng các dịch vụ thăm khám.
Chẩn đoán và điều trị.
Trong đó có vi phẫu thuật.
Nối chi, chuyển ngón chân phục hồi ngón tay.
Chuyển vạt tự do trong tạo hình các khuyết hổng.
Ghép xương tự do có mạch nuôi.
Nối ghép thần kinh.
Chuyển thần kinh trong điều trị tổn thương.
Đám rối thần kinh cánh tay.

Ngành vi phẫu thuật đã giúp cứu sống.
Thay đổi cuộc đời của hàng trăm.
Thậm chí là hàng nghìn trường hợp.
Bị tai nạn lao động xảy ra ở Việt Nam.
Và những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại.
Mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị.
Vào 0 giờ này ngày mai.